Sau một ngày xét hỏi phúc thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã công bố kết luận về tội trạng của ông Nguyễn Bắc Son và 8 bị cáo khác trong thương vụ Mobile Phone mua 95% cổ phần AVG.
Trên cơ sở nội dung vụ án lời khai, Viện Kiểm sát Nhân dân có đủ cơ sở xác định tòa sơ thẩm tuyên bị cáo Nguyễn Bắc Son tù chung thân là phù hợp nên đề nghị cấp phúc thẩm tuyên y án.
Viện Kiểm sát cũng đề nghị giảm 1 đến 2 năm cho bị cáo Lê Nam Trà, nhưng giữ nguyên mức án 16 năm tù về tội nhận hối lộ, giảm 6 tháng tù cho bị cáo Nguyễn Bảo Long và chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Đăng Nguyên cho bị cáo Nguyên hưởng án treo.